Về phát triển du lịch. Ngoài cái đảo ra thì có thể nói là cái hệ sinh thái đất ngập nước ven biển là cũng là một cái tài nguyên, một cái dạng tài nguyên hết sức là hấp dẫn đứng từ góc độ du lịch, như là hệ thống các cái rừng mangrove, rồi là hệ thống san hô, rồi là dưới đáy biển là san hô, rồi là cỏ biển. Và ở đây có rất nhiều loài đặc hữu mà là đang là sự quan tâm của khách du lịch, đặc biệt là khách du lịch sinh thái đến với chúng ta. Thế thì.
Và bên cạnh đó thì cái văn hóa của cộng đồng sống ven biển nó cũng rất là hấp dẫn và rất là đặc biệt. Đứng về góc độ tài nguyên du lịch ấy, đấy là một cái giá trị rất là lớn để chúng ta có thể khai thác phát triển các sản phẩm du lịch. Đấy là những cái mà chúng tôi cho rằng là về mặt tiềm năng mà nói thì Việt Nam chúng ta có tiềm năng du lịch biển rất là lớn.
Mặc dù chúng ta khẳng định và công nhận với nhau rằng chúng ta có tiềm năng rất lớn để phát triển du lịch biển, nhưng cho đến thời điểm này thì nhiều chuyên gia cho rằng.
Thì chúng ta vẫn chưa có được nhiều sản phẩm du lịch về biển đảo thực sự là vượt trội cũng như là tạo được một cái dấu ấn đặc biệt ạ. Ông chia sẻ như thế nào về những cái nhận định trên ạ?
Thực tế ra nói như vậy thì cũng không hẳn, không hẳn lắm. Nói ví dụ như là du lịch Vịnh Hạ Long chẳng hạn, thì đấy là một cái sản phẩm du lịch tham quan mà có khá nổi tiếng.
Rồi du lịch Đà Nẵng, đúng không ạ? Với những bãi biển Đà Nẵng và Nha Trang cũng từ lâu, vốn từ lâu đã nổi tiếng rồi, Vũng Tàu hay là bây giờ gần đây là Phú Quốc, thì chúng ta có những cái điểm đến kèm theo đó là những cái sản phẩm du lịch cũng phải nói là cũng khá là hấp dẫn.
Tuy nhiên mà nói thì ở góc độ nào đó thì cái điều đó cũng đúng, nghĩa là chúng ta mới phát triển cái sản phẩm du lịch mà chúng ta mới dựa trên những lợi thế về mặt tự nhiên để chúng ta phát triển thôi.
Mà chúng ta chưa có sự đầu tư theo chiều sâu.
Để làm sao nâng cao những cái chất lượng đó đạt đẳng cấp quốc tế của khu vực thì đấy là cái thực tế là như vậy. Cho nên tại sao cái mặc dù cái tiềm năng của chúng ta rất là lớn, nhưng mà cái khả năng thu hút đầu tư, cái tỷ lệ mà so với lại các cái điểm đến khác ở trong khu vực cũng có biển như chúng ta thì chúng ta còn đang rất là khiêm tốn trong cái việc mà thu hút khách du lịch đến với du lịch biển ở Việt Nam. Vâng.
Chắc hẳn điều đó, một cái nghịch lý như vậy thì cũng đặt ra không ít những cái áp lực cho chúng ta.
Khi mà chúng ta muốn tìm ra cái phương hướng để có thể phát triển được du lịch biển đảo của Việt Nam một cách vừa xứng tầm nhưng mà lại phải bền vững ạ?
Ở đây thì nói đến câu chuyện bền vững thì đúng là chúng ta đang du lịch biển đảo của chúng ta đang gặp nhiều nhiều nhiều cái thách thức để chúng ta đạt đến cái mục tiêu gọi là phát triển du lịch biển đảo một cách bền vững.
Cái thứ nhất về mặt kinh tế, đã gọi là bền vững thì nó dựa trên ba cái trụ cột.
Về kinh tế thì như tôi đã đề cập thì là chúng ta chưa có được những sản phẩm thực sự.
Thực sự là hấp dẫn để khách du lịch đến với chúng ta ở lâu hơn và chi tiêu nhiều hơn.
Đứng về góc độ môi trường ấy, thì có thể nói là chúng ta cũng đang chịu rất nhiều áp lực đối với phát triển du lịch biển đảo.
Bởi vì chị cũng đã biết là giải ven biển chúng ta là cái nơi tập trung các cái ngành kinh tế, kể cả ngành công nghiệp.
Và như vậy là cái tác động từ các hoạt động công nghiệp đến cái môi trường, đến tài nguyên môi trường biển là rất là lớn.
Một cái điểm nữa cũng có thể.
Nói về cái điều bất lợi mà ảnh hưởng đến cái sự phát triển bền vững như chị đã đề cập á, là cái cuộc sống cộng đồng của dân cư ở vùng ven biển.
Nơi vùng ven biển cũng nơi tập trung dân cư đông nhất của cả nước.
Thế nhưng mà đây cũng là cái nơi mà cái tỷ lệ nghèo đói cũng là lớn.
Thế và cái việc mà cái sự nghèo đói đó thì nó cũng là gây ra cái áp lực từ phía cộng đồng trong cái việc khai thác các cái tài nguyên môi trường ở vùng ven biển. Và điều đó.
Và một cái áp lực nữa có thể nói là.
Cũng tác động đến cái sự phát triển bền vững của du lịch biển Việt Nam ở cái góc độ là những cái.
Hiện nay là về biến đổi khí hậu. Đấy, và dải ven biển chúng ta cũng là cái nơi là lãnh thổ địa lý mà cũng chịu tác động lớn nhất của biến đổi khí hậu.
Bên cạnh đó thì những cái tình hình về gọi là cái sự khác biệt trong cái ứng xử trong việc sử dụng Biển Đông của chúng ta đối với các nước.
Trong có sử dụng cái vùng Biển Đông, ví dụ như là Trung Quốc, một số các nước khác.
Thì cái sự khác biệt trong cái cách tiếp cận trong việc sử dụng này đối với lại cái luật biển quốc tế nó cũng chưa có sự thống nhất.
Cho nên là đôi khi nó cũng là có cái ảnh hưởng đến cái hoạt động phát triển du lịch biển của chúng ta.
Vâng. Cũng là những cái quốc gia ở trong khu vực thì chúng ta có thể nhận thấy là những quốc gia như là Thái Lan hay là Philippines dường như đang làm rất tốt công tác quảng bá của họ đối với những cái sản phẩm du lịch liên quan đến biển đảo ạ.
Ông chia sẻ như thế nào về điều này và chúng ta có thể học hỏi được gì từ những cái ví dụ thành công của họ?
Tại sao là khách du lịch đến với lại Philippines, đến với lại Thái Lan, người ta ở lâu hơn và chi nhiều hơn?
Bởi vì người ta tạo ra những sản phẩm phù hợp với lại cái nhu cầu của thị trường.
Trong khi Việt Nam chúng ta phải nói về đẳng cấp, về mặt tài nguyên, chúng ta không thua kém.
Nhưng bởi vì trên cơ sở cái tài nguyên đấy chúng ta phát triển những cái sản phẩm nó chưa phù hợp.
Và cái thứ hai, khi có sản phẩm rồi thì xúc tiến quảng bá như thế nào để người ta biết đến mình.
Thì đấy là một cái câu chuyện như tôi cũng vừa đề cập đến với chị, là cái tính chuyên nghiệp trong hoạt động xúc tiến quảng bá.
Mà dựa trên một cái nguyên tắc rất sơ đẳng thôi, là chúng ta phải quảng bá những cái gì người ta cần.
Thế thì đấy là cái mà có lẽ là chính vì thế cho nên chúng ta đang còn kém hấp dẫn hơn.
Chưa phát huy được cái tiềm năng của mình.
Thì ở đây nhân đây thì tôi muốn nói là để chúng ta có thể phát triển du lịch biển đảo một cách bền vững và có hiệu quả.
Thì tôi cho rằng là chúng ta cũng nên học tập kinh nghiệm ở một số nước.
Trong cái phát triển du lịch biển đảo, một số cái mô hình.
Ví dụ như là Thái Lan hoặc là Malaysia chẳng hạn thì người ta có những phát triển du lịch gắn với khu bảo tồn nữa.
Thì người ta không quá tập trung, người ta không quan tâm đến lượng khách mà người ta sẽ nghiên cứu cái gọi là carrying capacity.
Nghĩa là cái sức chứa của cái điểm đến thế nào để cho nó không hủy hoại, không tác động đến môi trường.
Trong khi chúng ta thì là có những nơi nào.
Càng đẹp, càng cái hệ sinh thái nó càng hoang sơ thì lại càng tập trung khách du lịch nhiều.
Ví dụ như Cù Lao Chàm là một cái ví dụ chẳng hạn.
Cù Lao Chàm là khách du lịch đến đấy nó quá nhiều, trong khi cái hệ sinh thái đấy nó rất, các hệ sinh thái biển đảo nó rất là mong manh, nó rất bị phá vỡ.
Thế thì rất may là thời gian gần đây là chính quyền địa phương Hội An ấy, người ta cũng hạn chế lại.
Ví dụ là một ngày ra đảo chỉ có mấy ngàn khách thôi. Đấy.
Hoặc là những cái chiến dịch về không túi ni lông.
Cái đảo đấy, đấy là một bước tiếp cận đầu tiên để đến các cái mô hình mà hiện nay Thái Lan và Malaysia người ta đã làm rồi.
Thế thì nhưng mà tôi cho rằng là muộn còn hơn không.
Chúng ta nên đi theo những cái mô hình như thế để làm sao đấy chúng ta quan tâm nhiều đến cái chất lượng của cái sự tăng trưởng.
Bởi vì biển đảo, cái tài nguyên du lịch và môi trường biển đảo nó rất là mong manh, nó rất dễ bị tác động.
Cho nên mà một khi chúng ta không quan tâm điều này thì đồng nghĩa với việc là chúng ta sẽ không có được cái du lịch bền vững.
Và hai nữa, một cái yếu tố nữa chúng tôi cho rằng là cũng cần phải quan tâm đến cái sự tham gia của cộng đồng.
Các nước người ta đang phát triển du lịch cộng đồng rất là nhiều.
Đặc biệt là cộng đồng vùng ven biển.
Đấy. Thế thì đây là cái mô hình mà chúng tôi cho rằng là cũng đem lại cái lợi ích không chỉ cho ngành du lịch mà đem lại lợi ích cho chính cộng đồng địa phương.
Và chính họ lại là những người bảo vệ chính cái tài nguyên và môi trường đó cho phát triển du lịch.
Từ những cái chia sẻ của ông thì có thể nhận thấy là đó cũng là những cái việc mà chúng ta cần phải làm.
hay nói đúng hơn là những cái giải pháp
Pháp chúng ta có thể thực hiện để có thể giải quyết được những cái điểm còn khúc mắc để du lịch biển đảo của chúng ta sẽ phát triển hơn nữa trong tương lai, đúng không ạ?
Cái đầu tiên là khi mà chúng ta phát triển thì chúng ta phải nhìn nhận ở trong cái mối tổng hòa về phát triển kinh tế xã hội của vùng ven biển.
Đối với những cái điểm nào chúng ta lựa chọn để phát triển du lịch thì nên tập trung cho phát triển du lịch.
Bởi vì nó mang lại hiệu quả kinh tế cao hơn cho đất nước chứ không phải chỉ cho ngành. Đấy, ngành.
Thì ở đây tôi muốn nói là cái sự phối hợp liên ngành.
Trong phát triển du lịch nói chung và phát triển du lịch biển đảo, đặc biệt là du lịch biển đảo nói riêng là rất rất quan trọng.
Bởi vì nếu chúng ta thiếu cái sự phối hợp này và dưới sự chỉ đạo chung của chính phủ thì chúng ta rất khó phát triển.
Trong cái chiến lược phát triển du lịch Việt Nam ấy, thì phát triển du lịch biển đảo là một ưu tiên.
Ưu tiên về mặt chiến lược.
Nghĩa là cái vùng địa lý đấy là chúng ta ưu tiên.
Tập trung để phát triển cho đến năm tầm cho cái giai đoạn đến năm 20 và tầm nhìn đến 30.
Trong cái hoạt động xúc tiến quảng bá nói chung của du lịch Việt Nam chúng ta mới là quảng bá, xúc tiến quảng bá những cái gì chúng ta có.
Chứ chúng ta chưa quan tâm nhiều đến cái gì mà người ta đang cần.
Thì đấy là một cái bức tranh chung mà nói chung và từng địa phương nói riêng.
Thì đây là một cái yếu tố nó hạn chế đến hiệu quả của hoạt động xúc tiến quảng bá của chúng ta.
Nếu chúng ta chú ý hơn về vấn đề này thì có lẽ cái tính hiệu quả của nó sẽ cao hơn.
Vâng, hy vọng rằng trong thời gian tới.
Chúng ta sẽ nhận thấy cái sự phối hợp một cách nhịp nhàng hơn giữa các cái địa phương cũng như là giữa các cái cơ quan từ trung ương đến địa phương.
Đặc biệt là trong cái việc phát triển du lịch biển đảo.
Để không chỉ du lịch biển đảo mà du lịch Việt Nam nói chung ạ, sẽ có những cái bước phát triển khởi sắc hơn ạ.
vâng một lần nữa thì xin được cảm ơn phó giáo sư tiến sĩ phạm trung lương đã dành thời gian và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Dạ vâng, cảm ơn chị.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi với chủ đề liên quan đến những giải pháp để phát triển du lịch biển đảo tại Việt Nam xin được khép lại tại đây.